Hội nghị phát triển du lịch miền Trung và Tây Nguyên đã khai mạc tại thành phố Huế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị, cùng tham dự có hơn 500 đại biểu.
Bao gồm lãnh đạo các bộ ban ngành 19 tỉnh thành phố miền Trung và Tây Nguyên.
Các cơ quan đại diện ngoại giao, các tổ chức quốc tế, các chuyên gia kinh tế, du lịch.
Hội nghị bàn về các cơ chế chính sách giải pháp đột phá để phát triển lĩnh vực mũi nhọn của khu vực này.
hội nghị bàn về các cơ chế chính sách giải pháp đột phá để phát triển lĩnh vực mũi nhọn của khu vực này
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao về sự tìm tòi sáng tạo của các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đồng thời chỉ rõ những ưu khuyết điểm của ngành du lịch nói chung và du lịch miền Trung Tây Nguyên nói riêng.
Thủ tướng cũng đã đề nghị các địa phương thực hiện nhóm các giải pháp về đầu tư hạ tầng, nhân lực.
Cũng như đẩy mạnh đầu tư cho công tác quảng bá theo cụm, chứ không phải là các địa phương doanh nghiệp đang thực hiện.
Tại hội nghị này, có khoảng 15 doanh nghiệp được trao quyết định chủ trương đầu tư các dự án liên quan đến lĩnh vực du lịch, nghỉ dưỡng, nông nghiệp với tổng mức đầu tư trên 32.300 tỷ đồng.